Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia đã tổ chức lễ trao giải Vô lăng vàng lần thứ 6. Giải thưởng nhằm tôn vinh 43 lái xe và 20 doanh nghiệp có nhiều đóng góp trong đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Giải thưởng Vô Lăng Vàng năm nay có 20 giải tập thể được trao cho các doanh nghiệp, mỗi giải trị giá 5 triệu đồng và 43 giải cá nhân dành cho lái xe trị giá 3 triệu đồng.
Theo Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia, sau 5 năm phát động và trao giải, giải thưởng thu hút sự quan tâm tham gia của các đơn vị kinh doanh vận tải và đông đảo đội ngũ lái xe chuyên nghiệp cả nước.
Điều đó được chứng minh qua sự phát triển cả về quy mô và số lượng các đơn vị kinh doanh vận tải, lái xe kinh doanh vận tải tham gia giải thưởng.
Điều này góp phần nâng cao hơn nữa nhận thức, ý thức của đội ngũ lái xe, doanh nghiệp vận tải nói riêng và toàn dân nói chung trong việc chấp hành pháp luật an toàn giao thông, góp phần thực hiện mục tiêu kéo giảm tai nạn giao thông từ 5 tới 10% theo nghị quyết của Quốc hội.
điều này góp phần nâng cao hơn nữa nhận thức ý thức của đối ngũ lái xe doanh nghiệp vận tải nói riêng và toàn dân nói riêng